Để sẵn sàng các phương án phòng chống và điều trị người bị nhiễm ncov.
Thành phố Hồ Chí Minh cho triển khai hai bệnh viện giã chiến quy mô 500 giường bệnh, dự kiến hoàn thành vào ngày 15 tháng 2.
Hai bệnh viện giã chiến đặt tại huyện Củ Chi và Nhà Bè để phòng số ca nhiễm.
Dịch viêm đường hô hấp cấp do virus corona gây ra trên địa bàn tp hcm vượt hơn 500 ca.
Hiện Bộ Tư lệnh và Sở Y tế tp Hcm đang phối hợp khẩn trương xây dựng.
Bệnh viện cơ sở 1 được đặt tại xã Nhuận Đức, huyện Củ Chi với quy mô 300 giường bệnh.
Có ít nhất 20 giường hồi sức tích cực.
Cơ sở 2 được đặt tại xã Phú Xuân, huyện Nhà Bè với quy mô 200 giường bệnh.
Có ít nhất 20 giường hồi sức tích cực.